Một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày hôm nay thì Việt Nam ghi nhận 110.301 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 21 ca nhập cảnh và 110.280 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 11.537 ca so với ngày trước đó.
Có 114 ca tử vong.
Trong khi đó, Sở Y tế thành phố Hà Nội thông báo.
Từ 18 h ngày 1 tháng 3 đến 18 h ngày 2 tháng 3.
Thì thành phố ghi nhận 15.114 ca mắc covid mười chín.
Trong đó thì có 5.476 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân phân bổ tại 512 phường, thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã của thành phố.